Sau 2 ngày rưỡi làm việc nghiêm túc và trách nhiệm với tinh thần tiếp tục đổi mới.
Cuối giờ sáng nay, Quốc hội đã hoàn thành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Thủ tướng Chính phủ, các thành viên Chính phủ, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã trực tiếp trả lời chất vấn.
Về các vấn đề thuộc trách nhiệm quản lý, điều hành của mình.
Phát biểu kết thúc phiên chất vấn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Trên cơ sở căn cứ kết quả phiên họp hôm nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Giả soát các chỉ tiêu, nhiệm vụ được giao trong các nghị quyết đã ban hành.
Cùng các vấn đề nêu trên để dự thảo nghị quyết về việc tiếp tục thực hiện các nghị quyết của Quốc hội.
Về hoạt động giám sát chuyên đề và hoạt động chất vấn để trình Quốc hội xem xét.
Thông qua vào cuối kỳ họp, làm cơ sở để Quốc hội khóa 15 tiếp tục theo dõi, giám sát việc thực hiện.